Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia phối hợp với Cơ quan Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Vương quốc Campuchia và chính quyền địa phương đã trang trọng tổ chức lễ khánh thành Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia tại thành phố Sisophon của Campuchia.
Tại lễ khánh thành, Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia, Đại tá Nguyễn Thành Chính nhấn mạnh, những tượng đài hữu nghị Việt Nam Campuchia được xây dựng trên khắp đất nước Campuchia tươi đẹp nói chung và tại tỉnh Banteay Meanchey nói riêng. សូមប្រគ ល់ កា រណាលើ ហើយនឹ ង កូ រ៉ា សេ កម្មវិ ធី អភិវឌ្ឍ សហគម ន៍ក ម្ពុជា។
Chính là sự ghi nhận công lao to lớn, sự giúp đỡ kịp thời, thể hiện tấm lòng thủy chung, trong sáng, trí nghĩa trí tình của nhân dân Việt Nam, quân tình nguyện Việt Nam nhằm cứu giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi thảm họa diệt chủng. ក្រុមសា ជា តិ រណសិរ្ស សា ម គ្គី អភិវឌ្ឍ មាតុភូមិ កម្ពុ ជា
Đồng thời hồi sinh và phát triển đất nước Campuchia tươi đẹp như ngày hôm nay.
đài hữu nghị việt nam campuchia tại tỉnh bon tiên miên trầy được xây dựng trong quân viên có diện tích gần năm m hai là tượng đài thứ mười năm trong tổng số mười bảy tượng đài được triển khai trùng tu tôn tạo và xây mới tại campuchia
đài hữu nghị việt nam campuchia được xây dựng trong quân viên có diện tích gần năm m hai là tượng đài thứ mười năm trong tổng số mười bảy tượng đài được triển khai trùng tu tôn tạo và xây mới tại campuchia